Liên quan đến hiện tượng cá chết trên tuyến kênh Đa Cô tại khu vực hồ điều tiết Hòa Phú, Hòa Minh vào ngày 31 tháng 8 và mùng 1 tháng 9 vừa qua.
Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng đã có thông tin ban đầu về nguyên nhân cá chết, ước tính khoảng 4,8 tấn và loại cá chết chủ yếu là cá rô phi.
Kết quả đo nhanh cho thấy thông số DO, hàm lượng oxy hòa tan do Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường thực hiện.
Tại hai điểm là kênh Đa Cô và Hồ Hòa Phú thấp hơn giới hạn cho phép của quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về chất lượng nước mặn.
dẫn đến thiếu oxy gây nên tình trạng cá chết hàng loạt.
Cụ thể, chỉ số DO mẫu nước trên tuyến kênh Đa Cô trước khi đổ vào hồ Hòa Phú là 1,7 mg trên lít, tại hồ Hòa Phú là 1,43 mg trên lít.
Các chỉ số khác đang được Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường tiến hành phân tích.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố cũng đang tập trung theo dõi, làm rõ nguyên nhân, đề xuất giải pháp xử lý tình trạng trên.